Trong 8 tháng của năm 2021, tai nạn giao thông trên cả nước tiếp tục giảm sâu ở cả ba tiêu chí về số vụ, số người tử vong và số người bị thương.
Theo thống kê của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2020 đến ngày 14 tháng 8 năm 2021.
Toàn quốc xảy ra 7.647 vụ tai nạn giao thông, làm chết 3.892 người, bị thương 5.326 người.
Cụ thể, đường bộ xảy ra 4.826 vụ, làm chết 3.820 người, bị thương 2.530 người.
Đường sắt xảy ra 47 vụ, làm chết 41 người, bị thương 12 người.
Đường thủy xảy ra 32 vụ, làm chết 22 người, bị thương một người.
Hàng hải xảy ra 6 vụ, làm chết và mất tích 9 người, không có người bị thương.
Tính riêng trong tháng 8 năm nay, kể từ ngày 15 tháng 7 cho đến ngày 14 tháng 8 năm 2021.
Toàn quốc xảy ra 510 vụ tai nạn.
giao thông làm chết hai trăm năm mươi bảy người và làm bị thương ba trăm bốn mươi hai người